Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Nhật sinh năm 1996, trú tại xóm 8, xã Mỹ Thành, tỉnh Nghệ An về tội tổ chức đưa người trốn ra nước ngoài trái phép.
Trước đó, Nguyễn Thị Nhật đến nhà chị Trương Thị Minh Nguyệt trú tại xã Diễn Xuân, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An chơi.
Tại đây, Nhật nói với gia đình cho chị Nguyệt ra Hà Nội làm nghề cắt tóc gội đầu, lương tháng 4 triệu đồng.
Tuy nhiên gia đình chị Nguyệt không đồng ý do chị Nguyệt bị câm điếc.
Khi về nhà, Nhật sử dụng điện thoại nhắn tin vận động và được chị Nguyệt đồng ý.
Nhật đến đưa Nguyệt lên Lào Cai và bàn giao cho chị Nguyệt cho Ma Thị Khánh Ly.
Sau đó Ly đã đưa Nguyệt sang Trung Quốc.
Nhận được tin báo, công an huyện Yên Thành đã nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Lào Cai và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Lào Cai truy tìm tung tích nạn nhân.
Đến ngày 29 tháng 6 năm 2015, chị Nguyệt đã được các lực lượng chức năng phối hợp tìm kiếm và giải cứu thành công, đưa về nhà an toàn.